Sau khi quyết định cách ly xã hội được dỡ bỏ, Hiệp hội Du lịch tỉnh Nha Trang Khánh Hòa đã lên phương án triển khai chương trình kích cầu cho ngành du lịch.
Nếu quyết định cách ly xã hội được tỉnh Khánh Hòa tháo dỡ sau ngày 25 tháng.
Thì các doanh nghiệp thành viên sẽ tung ra các gói kích cầu để hâm nóng lại thị trường du lịch trong 4 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Còn nếu Khánh Hòa vẫn chưa nới lỏng chỉ thị 16 thì gói kích cầu sẽ triển khai sau đó.
Đến thời điểm này đã có 40 doanh nghiệp tham gia chương trình kích cầu du lịch Nha Trang Khánh Hòa đợt này.
Tùy diễn biến của việc thực hiện cách ly xã hội trong vài ngày tới.
Các doanh nghiệp sẽ chủ động đăng ký giá, sản phẩm, dịch vụ với Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa để khởi động chương trình này.